Với triết lý kinh doanh gắn liền với xây dựng cuộc sống bền vững, giải quyết các vấn đề xã hội thay vì lợi nhuận thuần túy.
Với 24 triệu người, chiếm 28% dân số thuộc diện đối tượng cần hỗ trợ, bao gồm hộ nghèo và cận nghèo, người khuyết tật, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt, người già neo đơn.
Đồng thời hàng loạt các vấn đề xã hội được nảy sinh và chưa giải quyết được hết thì sự đồng hành của doanh nghiệp cùng với chính phủ.
Chạm đến vấn đề gốc rễ sâu xa là vấn đề xã hội đã làm cho cộng đồng trở nên nhân văn hơn.
Tham quan một vòng quanh các quầy bán hàng.
Quà lưu niệm, nhìn những sản phẩm tinh xảo và đẹp mắt này, ít ai có thể nghĩ nó được làm ra dưới bàn tay của những người khuyết tật đã trải qua nhiều sóng gió cuộc đời.
Tỉ mỉ, tinh tế đến từng đường nét nhỏ nhặt, dường như trong mỗi sản phẩm ấy luôn ẩn chứa khát khao vươn lên cùng nghị lực sống mạnh mẽ của người làm.
Và để có thể tập hợp những người khuyết tật, quy tụ họ lại để cùng nhau tạo công ăn việc làm.
Tạo ra những sản phẩm tinh xảo ấy là nhờ sự tham gia tích cực của những đơn vị được gọi là doanh nghiệp xã hội.
Có thể nói đây là một trong những điển hình cần nhắc tới về ý nghĩa mà doanh nghiệp xã hội mang đến cho người khuyết tật tại Việt Nam.
Anh đã tìm đến và được Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Thủ công Mỹ nghệ Gratling đề nghị hợp tác.
Là tổ chức phi lợi nhuận, hoạt động theo mô hình doanh nghiệp xã hội.
Hướng tới mục tiêu hỗ trợ các nhóm dân tộc thiểu số.
Các nhóm khuyết tật và các nhóm làng nghề truyền thống.
Trong việc khôi phục truyền thống văn hóa, phát triển sản xuất hàng thủ công.
Và tăng thêm thu nhập cho cộng đồng.
Koraklin nhanh chóng tìm được tiếng nói chung để trợ giúp cho Buratino.
Cùng phát triển. Thực ra tất cả các sản phẩm của Craftling chúng tôi đều là sản phẩm handmade nên là rất là cần nhiều cái công đoạn làm thủ công.
sản phẩm bao giờ chúng tôi cũng tự làm trước cái sản phẩm đó
Chúng tôi cũng tự làm trước cái sản phẩm đó, chúng tôi nghiên cứu làm và tìm cái cách làm đơn giản nhất, tối ưu nhất.
Sau đó chúng tôi mang đến và hướng dẫn trực tiếp cho người sản xuất của nhóm.
Đấy là người khuyết tật.
Hướng dẫn họ làm từng công đoạn một.
Giúp họ có thể là cho đến khi mà họ làm được như ý của chúng tôi.
Thì chúng tôi mới yên tâm là giao lại cái sản phẩm mẫu và những cái nguyên liệu.
Những cái công nghệ để cho họ làm.
Người khuyết tật thì là như ở nhóm anh Ba Vì này.
Họ rất là cần mẫn chăm chỉ và hầu hết là họ đạt được cái nguyện vọng của chúng tôi.
Yêu cầu của chúng tôi đề ra.
Có thể nhận ra bằng mắt thường như móc khóa hay tràng hạt.
Nếu trước đây chỉ làm bằng hạt nhựa, cườm thì nay được thay bằng đá.
Hay các công đoạn vốn được làm hoàn toàn bằng thủ công.
Thì nay có sự tham gia của máy cắt CNC.
Sự thay đổi này vừa làm tăng độ bền, giảm thiểu thời gian sản xuất.
Và tăng giá trị của sản phẩm.
Bên cạnh đó, trung tâm còn tạo thêm cơ hội bán hàng qua việc mở trang web.
Cập nhật hình ảnh và quảng cáo trên mạng xã hội.
Chính những cách làm mới cùng sự trợ giúp mà Grablink mang lại.
Đã giúp Buratino tìm cách vươn lên.
Sự tiến bộ của công nhân nhanh chóng được đền đáp.
Khi sản phẩm mà người khuyết tật sản xuất ra.
Không thua kém những sản phẩm cùng chủng loại bên ngoài.
Mang tới nguồn thu nhập ổn định cho người làm.
Hiện tại công ty đã thu hút được hàng chục người khuyết tật tham gia sản xuất.
Bình quân thu nhập của mỗi người khoảng 2 đến 3 triệu đồng trên tháng.

Và thu nhập của người khuyết tật, Grablink còn trợ giúp rất nhiều cho cuộc sống của họ. Gia đình em Trịnh Thị Thu.

bình quân thu nhập của mỗi người khoảng hai triệu đồng trên tháng
công ty đã thu hút được hàng chục người khuyết tật tham gia sản xuất
bình quân thu nhập của mỗi người khoảng hai triệu đồng trên tháng
công ty đã thu hút được hàng chục người khuyết tật tham gia sản xuất

Có thể là cô chú Ngọc Anh cũng giúp đỡ nhưng mà không được nhiều như là gia đình mình nó tiện lợi hơn. Ở mảng kinh doanh thì chúng tôi có một hệ thống 3 cửa hàng, thế và thực hiện cái phần bán lẻ và ngoài ra còn bán sỉ và xuất khẩu để hỗ trợ cho các nhóm có thể.
bình quân thu nhập của mỗi người khoảng hai triệu đồng trên tháng

bình quân thu nhập của mỗi người khoảng hai triệu đồng trên tháng